Ngày 3 tháng 5, Hội Chữ Thập Đỏ thành phố Đà Nẵng đã tổ chức lễ phát động Tháng Nhân đạo năm 2019 với sự tham gia của các cấp chính quyền địa phương và đông đảo tình nguyện viên thuộc 7 quận huyện trên địa bàn.
Với chủ đề kết nối, sẻ chia và lan tỏa trong tháng nhân đạo năm 2019, các cấp hội toàn thành phố Đà Nẵng phấn đấu vận động hỗ trợ ít nhất 2.000 lượt người có hoàn cảnh khó khăn.
Trợ giúp 1.000 địa chỉ nhân đạo, khánh thành, bàn giao và khởi công xây dựng 4 nhà chữ thập đỏ, khám chữa bệnh và cấp phát thuốc miễn phí cho hơn 1.000 hộ nghèo, vận động và tiếp nhận hơn 3.000 đơn vị máu.
Ngay sau lễ phát động, hơn 20 tổ chức cá nhân và doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã đăng ký hỗ trợ địa chỉ nhân đạo với tổng số tiền hơn 2,6 tỷ đồng.
Ngoài ra, tháng nhân đạo năm nay sẽ kéo dài đến hết ngày 31 tháng 5, trong đó cao điểm tập trung vào ngày thành lập Hội Chữ Thập Đỏ và Trăng Lưỡi Liềm Đỏ Quốc tế mùng 8 tháng 5 và ngày 19 tháng 5 kỷ niệm 129 năm ngày sinh của Bác.
Nhằm bảo đảm đủ máu an toàn cho cấp cứu và điều trị bệnh nhân, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu các sở ngành, quận huyện tiếp tục tăng cường tuyên truyền, vận động hiến máu tình nguyện.
Phấn đấu trong năm 2019 đạt trên 260.000 lượt người.
Hiến máu. Ngoài ra, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cũng được giao phối hợp với Bệnh viện Truyền máu Huyết học thành phố vận động cán bộ, công chức, viên chức và người lao động ngành y tế tham gia hiến máu tự nguyện và tổ chức tiếp nhận 60.000 túi máu. Đẩy mạnh công tác truyền thông vận động đến người dân vào những chương trình hiến máu tình nguyện của cả nước cũng như của thành phố.